hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thực tiễn đã chứng minh việc bố trí công an chính quy là chủ trương đúng đắn, chiến lược của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an nhằm tăng cường công tác nắm tình hình, giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu, ngay tại cơ sở, tăng cường cải cách hành chính, đưa các dịch vụ công về an ninh trật tự trực tiếp đến với người dân.
Qua đó, tạo nên một luồng gió mới về công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, góp phần xây dựng hình ảnh lực lượng công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ, tất cả vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thời gian qua, mặc dù trong điều kiện khó khăn, tình hình dịch Covid-19 diễn biến nhanh chóng, phức tạp, nguy hiểm, nhưng toàn thể cán bộ chiến sĩ công an xã, thị trấn trên toàn quốc đã nêu cao tinh thần trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, tận tụy với công việc, không quản ngại khó khăn, gian khổ, vất vả ngày đêm, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.

thời gian qua mặc dù trong điều kiện khó khăn tình hình dịch covid mười chín diễn biến nhanh chóng phức tạp nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao
Các đơn vị trực thuộc bộ đã chủ động, tích cực làm tốt công tác chính trị, tư tưởng, động viên khuyến khích cán bộ chiến sĩ.
Nhiều đồng chí mặc dù hoàn cảnh gia đình còn khó khăn nhưng vẫn viết đơn xung phong tình nguyện đến công an xã nhận nhiệm vụ, tạo ra khí thế thi đua sôi nổi của tuổi trẻ công an nhân dân.
Cũng vào chiều ngày 15 tháng 10, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị sơ kết công tác phòng chống dịch COVID-19 và đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời bày tỏ sự tri ân đối với lực lượng của Bộ Công an.
Đã và đang tăng cường hỗ trợ làm nhiệm vụ kép trên địa bàn thành phố.
Đến dự và chỉ đạo hội nghị có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Báo cáo tại hội nghị, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong thời gian qua, với sự nỗ lực của toàn lực lượng và đặc biệt là sự chi viện của cán bộ chiến sĩ thuộc các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bố trí các tổ tuần tra kiểm soát và các chốt kiểm soát một cách linh hoạt.
Đảm bảo khép kín và phù hợp với đặc điểm cụ thể từng địa bàn.
Công an tp Hồ Chí Minh đã điều tra làm rõ 980 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt 1.280 đối tượng, 453 vụ mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy, bắt 963 đối tượng.
Về vi phạm kinh tế, buôn lậu, gian lận thương mại, phát hiện 232 vụ với giá trị hàng hóa trên 25 tỷ đồng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao.
Biểu dương hiệu quả công tác.
Phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự của Công an Thành phố Hồ Chí Minh và sự hy sinh không ngại khó, ngại khổ của các lực lượng thuộc Bộ Công an tăng cường cho Công an thành phố.
Tất cả cán bộ chiến sĩ đã chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch và các chỉ đạo của Bộ Công an, góp phần giữ vững tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, thể hiện tinh thần trách nhiệm cùng thành phố Hồ Chí Minh đẩy lùi đại dịch.
Dịp này, Công an Thành phố Hồ Chí Minh có hai tập thể và hai cá nhân được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an.
Vì có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức gặp mặt tôn vinh và tri ân hơn 50 y bác sĩ thuộc Bệnh viện Đa khoa Thống nhất tỉnh Đồng Nai, Cục Y tế, Bệnh viện 19 tháng 8, Bệnh viện Y học cổ truyền thuộc Bộ Công an.
Các y bác sĩ của bệnh xá và trại tạm giam Công an tỉnh Đồng Nai đã trực tiếp thăm khám điều trị thành công cho rất nhiều bệnh nhân tại những điểm nóng về dịch bệnh của Công an tỉnh.
Từ tháng 8 năm 2021 đến nay, đội ngũ y bác sĩ thuộc các cơ quan đơn vị trên chi viện tăng cường cho Công an tỉnh Đồng Nai đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, chấp nhận mọi gian khổ, nguy hiểm, cùng ăn, cùng ở, cùng làm với cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh.
Đồng Nai. Thăm khám điều trị cho cán bộ, chiến sĩ, cho can phạm ở những điểm nóng như trại tạm giam, trung tâm huấn luyện, trụ sở cơ quan điều tra, đồng thời tham mưu thành lập khu kiểm soát nhiễm khuẩn.
Tại các cơ sở điều trị của công an tỉnh và kiểm soát nhiễm khuẩn hàng ngày tại cơ sở của bệnh viện dã chiến. Trực tiếp lấy mẫu xét nghiệm PCR cho hàng trăm cán bộ chiến sĩ, người bị giam giữ, phạm nhân.